các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và 1.526 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 4.876 ca. Và thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại các tỉnh, thành phố lân cận Hà Nội như là Bắc Ninh, Bắc Giang, đặc biệt là tại thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện những ổ dịch có diễn biến phức tạp và có sự giao lưu lớn với Hà Nội.
Vào ngày 2 tháng 6, Sở Y tế Hà Nội đã có công văn khẩn về việc rà soát, quản lý xét nghiệm cho người đi về từ các vùng dịch có diễn biến phức tạp.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo thực hiện việc rà soát, quản lý xét nghiệm SARS-CoV-2, đánh giá nguy cơ đối với các trường hợp người về từ các khu vực có dịch bệnh COVID-19.
Đối với những người về Hà Nội từ các tỉnh thành phố Bắc Giang, Bắc Ninh, thành phố Hồ Chí Minh, thực hiện khai báo y tế trực tuyến trên hệ thống khai báo y tế điện tử tờkhaiyt.vn hoặc khai báo trực tiếp tại các trạm y tế xã, phường, thị trấn.
Khuyến cáo tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Hạn chế tiếp xúc trong vòng 14 ngày tính từ ngày về.
Nếu có biểu hiện ho, sốt hay khó thở, coi như ca bệnh nghi ngờ, lấy mẫu xét nghiệm và chuyển cách ly.
Điều trị tại các cơ sở y tế.
Sở Y tế giao CDC và các bệnh viện có phòng xét nghiệm SARS-CoV-2 tiếp nhận mẫu và khẩn trương thực hiện xét nghiệm ngay trong ngày và báo cáo kết quả thực về CDC, Sở Y tế. Thưa quý vị, túc trực 24 trên 24 giờ tại các chốt kiểm soát dịch ra vào cửa ngõ thành phố.
thưa quý vị túc trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ tại các chốt kiểm soát dịch ra vào